Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.224.110 ca nhiễm, đứng thứ 35 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 149 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 12.419 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.218.886 ca.
trong đó có chín trăm bảy mươi một chín trăm linh bảy
Bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có hai tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua là Bắc Kạn và Lai Châu.
các địa phương ghi nhận số nhiệm tích lưỡi cao trong đợt dịch này là thành phố hồ chí minh bốn trăm sáu mươi tám chín trăm sáu mươi một
Bình Dương 281.605, Đồng Nai 86.732, Long An 38.161, Tiền Giang 27.
Tình hình điều trị.
Số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19.
Của Cục Quản lý Khám chữa bệnh.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 16.088 ca, tổng số ca được điều trị khỏi là 974.724 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.413 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ là 4.284 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC là 1.254 ca, thở máy không xâm lấn là 186 ca, thở máy xâm lấn là 610 ca, ECMO là 12 ca.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày 28 tháng.
Mười một đến 17 h 30 ngày 29 tháng 11 ghi nhận 173 ca tử vong.
Tại thành phố Hồ Chí Minh 62, trong đó có 11 ca từ các tỉnh chuyển đến như sau.
Long An 7, Bạc Liêu 1, Bến Tre 1, Quảng Ngãi 1, Đồng Nai 1.
Tại các tỉnh thành phố khác, Bình Dương 22, Đồng Nai 12, An Giang 10, Tiền Giang 10, Cần Thơ 10, Tây Ninh 8, Vĩnh Long 7, Kiên Giang 7, Đồng Tháp 6, Long An 5, Cà Mau 3, Trà Vinh 2, Sóc Trăng 2.
Bình Thuận 2, Khánh Hòa 1, Đắk Nông 1, Bến Tre 1, Hậu Giang 1, Bạc Liêu 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 158 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 25.055 ca, chiếm tỷ lệ 2% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 33 trên 234 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 9 trên 49.
xếp thứ 5 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân, xếp thứ 27 trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 6 ASEAN.
Tình hình xét nghiệm trong 24 giờ qua đã thực hiện 169.263 xét nghiệm cho 252.451 lượt người.
Số lượng người xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay đã thực hiện 26.012.272 mẫu cho 68.108.275 lượt người.
Tình hình tiêm chủng.
Trong ngày 28 tháng 11, có 1.231.057 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
như vậy tổng số liều vaccine đã được tiêm là một trăm hai mươi sáu trăm bốn mươi bốn một trăm linh tám liều trong đó tiêm một mũi là bảy mươi chín trăm năm mươi tám bảy trăm sáu mươi năm liều tiêm mũi hai là bốn mươi chín sáu trăm tám mươi năm ba trăm bốn mươi ba liều

tổng trong ngày hai mươi tám tháng mười một có một hai trăm ba mươi một mười hai liều vaccine được tiêm
Những hoạt động của ngành y tế trong ngày, chỉ đạo các địa phương chủ động xây dựng kịch bản đáp ứng với các tình huống COVID-19 trước biến chủng mới.

những hoạt động của ngành y tế trong ngày chỉ đạo các địa phương chủ động xây dựng kịch bản đáp ứng với các tình huống covid mười chín trước biến chủng mới
Thiết, khả thi và đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 cần bám sát quan điểm tiếp cận toàn dân.
Lấy người dân và doanh nghiệp làm chủ thể, trung tâm và lấy cấp cơ sở làm nền tảng trong phòng chống dịch.
Chỉ đạo các địa phương tăng cường giám sát, phát hiện sớm các trường hợp nghi mắc COVID-19 tại cộng đồng.
Các trường hợp có biểu hiện ho, sốt để kịp thời khoanh vùng, cách ly, xử lý triệt để ổ dịch, không để lây lan, bùng phát rộng.
Đồng thời triển khai tốt các hoạt động y tế, tránh lây nhiễm chéo trong khu phong tỏa, khu vực cách ly.
Làm việc với Tổng thống WHO Ghebreyesus tại Thụy Sĩ.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đề nghị WHO hỗ trợ kỹ thuật cho vaccine Nanocovax của Việt Nam.
Được tham gia chương trình thử nghiệm lâm sàng toàn cầu của WHO.
chiều tối ngày hai mươi tám tháng mười một giờ địa phương sáng ngày hai mươi chín tháng mười một giờ việt nam
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Thụy Sĩ, Chủ tịch nước và đoàn đại biểu Việt Nam.
đã đến thăm trụ sở Tổ chức Y tế Thế giới WHO tại Geneva, Thụy Sĩ.
Và có buổi làm việc với Tổng Giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus.
Cùng dự có Giám đốc Liên minh toàn cầu về vaccine và tiêm chủng Gavi.
Seth Kepley và giám đốc điều hành chương trình COVAX Aurelia Nguyễn.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao vai trò điều phối quan trọng.
Của WHO trong lĩnh vực y tế toàn cầu, đưa ra các tiêu chuẩn hướng dẫn y tế.
Cung cấp hỗ trợ kỹ thuật giúp các nước giải quyết các vấn đề y tế công cộng.
Tăng cường năng lực ứng phó dịch bệnh.
Ông khẳng định Việt Nam ủng hộ những nỗ lực của chương trình COVAX.
Tiếp cận toàn cầu vaccine COVID-19 và các tổ chức vận hành COVAX.
Trong đó có WHO và Gavi trong thúc đẩy tiếp cận công bằng, bình đẳng.
và kịp thời vaccine COVID-19 trên toàn cầu.
Chủ tịch nước tuyên bố Việt Nam sẽ đóng góp tự nguyện thêm 500.000 đô la Mỹ cho COVAX.
Nâng tổng mức đóng góp tự nguyện của Việt Nam cho COVAX lên 1 triệu đô la Mỹ.
Việt Nam nằm trong số không nhiều nước đang phát triển có đóng góp tự nguyện cho COVAX.
Qua đó thể hiện mạnh mẽ tình đoàn kết quốc tế và nỗ lực trách nhiệm của Việt Nam.
Chủ tịch nước chia sẻ, Việt Nam đã chuyển sang chiến lược thích ứng an toàn.
Linh hoạt để thực hiện mục tiêu vừa phòng chống dịch có hiệu quả.
Vừa khôi phục và thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Ông đề nghị WHO, Gavi, chương trình COVAX quan tâm hỗ trợ Việt Nam tăng cường.
Năng lực hệ thống y tế, nhất là y tế cơ sở, năng lực tiêm chủng mở rộng.
Chủ tịch nước cũng đề nghị chương trình COVAX tiếp tục phân bổ và điều chuyển vaccine.
Tới Việt Nam càng nhanh và càng nhiều càng tốt, ưu tiên vaccine cho trẻ em.
Cũng như hỗ trợ các vật tư y tế nhằm đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng giúp Việt Nam.
Giữ vững thành quả kiểm soát dịch bệnh.
Chủ tịch nước mong muốn các đối tác tích cực ủng hộ để Việt Nam trở thành.
Trung tâm chuyển giao công nghệ vaccine mRNA, là nơi sản xuất vaccine cho khu vực Tây Thái Bình Dương.
Ông cũng đề nghị WHO hỗ trợ kỹ thuật cho vaccine Nanocovax của Việt Nam.
Được tham gia chương trình thử nghiệm lâm sàng toàn cầu của WHO.
Chủ tịch nước cũng đề nghị WHO có hình thức phối hợp với các nước để kỷ niệm Ngày Quốc.
Phòng chống dịch bệnh 27 tháng 12 theo nghị quyết của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Đây là sáng kiến do Việt Nam đề xướng vào năm 2020 trong vai trò ủy viên không thường trực.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc và đã được sự đồng bảo trợ của 112 quốc gia thành viên.
Tổng giám đốc WHO bày tỏ ấn tượng trước những quyết tâm, nỗ lực và thành quả của Việt Nam.
Trong phòng chống đại dịch COVID-19, phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Là bài học kinh nghiệm quý báu cho cộng đồng quốc tế.
Về vaccine, Giám đốc Liên minh toàn cầu về vaccine và tiêm chủng Gavi, Seth Berkley.
Và giám đốc điều hành chương trình COVAX Aurélie Nguyễn khẳng định sẽ tiếp tục hợp tác.
Hỗ trợ cung cấp vaccine nhiều nhất, nhanh nhất có thể.
Tổng giám đốc WHO ủng hộ ý tưởng biến Việt Nam thành trung tâm khu vực về sản xuất vaccine.
Sẽ trao đổi với bộ phận kỹ thuật về khả năng đưa vaccine do Việt Nam sản xuất.
Tham gia chương trình thử nghiệm toàn cầu của WHO.
Ông cũng nhất trí với đề nghị của Chủ tịch nước sẵn sàng có thông điệp nhân ngày quốc tế.
Phòng chống dịch bệnh vào ngày 27 tháng 12 năm nay theo sáng kiến của Việt Nam.
Ông Tedros cho hay WHO sắp tổ chức phiên họp đặc biệt nhằm để các nước thảo luận khả năng.
Xây dựng một hiệp ước phòng chống đại dịch cấp toàn cầu nhằm ngăn chặn những thảm họa tương tự trong tương lai.
Mong Việt Nam xem xét tích cực đề xuất này.
Tổng giám đốc WHO cảm ơn sự đóng góp tài chính của Việt Nam cho chương trình COVAX.
Và cho biết luôn sẵn sàng cùng với các đối tác liên quan hợp tác chặt chẽ, hiệu quả với Việt Nam.
Trong việc bảo đảm tiếp cận công bằng vaccine và chuyển giao công nghệ vaccine mRNA.
Ông Tedros đánh giá cao nguồn nhân lực của Việt Nam và bày tỏ ủng hộ đề nghị của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Về việc tạo cơ hội để có thêm người Việt Nam làm việc tại WHO.
Tối ngày 28 tháng 11, tại xã Tân Triều, Thanh Trì, Hà Nội đã ghi nhận 12 ca test nhanh dương tính SARS-CoV-2.
Và đã được lấy mẫu gửi CDC Hà Nội xét nghiệm khẳng định.
Ngày 29 tháng 11, lãnh đạo Ủy ban dân xã Tân Triều, Thanh Trì, Hà Nội xác nhận.
Và tối ngày 28 tháng 11, tại địa bàn thôn Triều Khúc đã phát hiện 12 ca test nhanh có kết quả dương tính SARS-CoV-2.
Ngay sau khi phát hiện chùm ca nghi ngờ này, lực lượng chức năng đã tiếp tục lấy mẫu của các trường hợp này.
Gửi CDC Hà Nội để xét nghiệm khẳng định bằng phương pháp PCR.
Đến hiện tại vẫn chưa có kết quả xét nghiệm khẳng định của các trường hợp này.
Cũng theo thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 xã Tân Triều.
Chùm 12 ca test nhanh dương tính này được ghi nhận tại hai số nhà thuộc đường Tân Triều.
Và khu vực sát sân chơi xóm lẻ thôn Triều Khúc. Đây là người sinh sống và thuê trọ tại địa phương.
Trong tối qua, xã đã cho phong tỏa tạm thời khu vực này, đồng thời đang tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm.
Điều tra truy vết các trường hợp liên quan.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch xã yêu cầu các trường hợp liên quan đến ổ dịch có chùm ca nghi nhiễm trên.
Tự giác thực hiện theo dõi sức khỏe tại nhà, khẩn trương cung cấp thông tin kịp thời cho trạm y tế xã.
Theo số điện thoại 0243 552 1921 để được lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Mọi người dân cùng phối hợp chặt chẽ, khai báo trung thực để công tác kiểm soát dịch covid mười.
Trên địa bàn xã sớm được ngăn chặn đẩy lùi.
Theo Sở Y tế Hà Nội, tính từ khi thành phố bắt đầu chiến lược thích ứng với COVID-19.
Theo nghị quyết số 128, từ ngày 11 tháng 10 đến nay, trên địa bàn đã ghi nhận 5.654 ca COVID-19.
Trung bình 117,79 ca trên một ngày.
Trong số đó có 2.121 ca trong cộng đồng, 37,51%, 2.754 ca tại khu cách ly,
757 ca tại khu phong tỏa 13,38%, 22 ca nhập cảnh 0,41.
Hà Nội phát sinh thêm 3 ổ dịch mới bao gồm ổ dịch tập thể Nguyễn Công Trứ, quận Hai Bà Trưng.
Ổ dịch ngõ Khâm Đức, phường Trung Phụng, quận Đống Đa, ổ dịch xã Suy Xá, huyện Mỹ Đức.
Các ổ dịch này đều khởi phát.
Ngày 19 tháng 11, hiện thành phố đang có 12 ổ dịch trên một chùm ca bệnh vẫn diễn biến phức tạp.
Tính từ đầu đợt dịch lần thứ tư đến nay, toàn thành phố ghi nhận tổng số 9.669 ca.
Trong số đó, F ghi nhận trong cộng đồng là 3.743 ca, số F là đối tượng đã được cách ly là 5.926 ca.
Theo đánh giá cấp độ dịch ngày 26 tháng 11, toàn thành phố vẫn ở cấp độ 2, tức màu vàng, nguy cơ trung bình.
Quận, huyện, thị xã ở cấp độ 1. Như vậy, số lượng vùng.
Tăng 15 quận huyện so với công bố ngày 19 tháng 11.
Quận huyện còn lại ở cấp độ 2.
Liên quan đến sự cố trên ở Thanh Hóa, ngoài 4 ca tử vong đều là nữ, hiện không còn trường hợp nguy kịch.
Sáng ngày 29 tháng 11, lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa cho biết có 10 bệnh nhân đang điều trị tại đây.
Gồm 8 công nhân công ty giày Kim Việt và 2 người ở địa phương khác.
Chúng tôi đang hội chuẩn đánh giá lại, cơ bản sức khỏe các bệnh nhân tiến triển tốt, không ai còn thở máy hoặc nguy kịch.
Lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa cho biết. Gần 60 bệnh nhân khác điều trị tại Bệnh viện Đa khoa huyện Nông Cống cũng không có ca diễn biến nặng.
Phần lớn đã về nhà, số còn lại dự kiến cũng sớm ra viện.
Như vậy, liên quan đến sự cố, ngoài 4 ca tử vong đều là nữ, không còn trường hợp nguy kịch.
Trước đó, báo Công an Nhân dân đưa tin, ngày 23 tháng 11, Trung tâm Y tế huyện Nông Cống đã tổ chức tiêm chủng vaccine.
Phòng covid mười chín mũi thứ hai cho người lao động tại công ty trách nhiệm hữu hạn giày Kim Việt.
Công tác tổ chức tiêm chủng, khám sàng lọc, tiêm vaccine, theo dõi sức khỏe sau tiêm được thực hiện theo quy định.
Chưa phát hiện sai sót chuyên môn trong tổ chức tiêm chủng, khám sàng lọc, tiêm vaccine, theo dõi sức khỏe sau tiêm.
Tuy nhiên, trong quá trình tổ chức tiêm chủng đã có 10 trường hợp phản ứng nặng sau tiêm vaccine.
Toàn bộ các trường hợp phản ứng nặng sau tiêm đều được phát hiện trong thời gian theo dõi sức khỏe 30 phút sau tiêm.
Tại điểm tiêm chủng, được xử trí cấp cứu, điều trị theo phương án xử trí và theo phác đồ.
Đến ngày 25 tháng 11, đã có 4 trên 10 trường hợp phản ứng nặng tử vong.
Trong quá trình xử trí sự cố tiêm chủng, một số trường hợp phản ứng nhẹ đã được chuyển từ tuyến dưới.
Lên Bệnh viện Đa khoa Thanh Hóa điều trị.
Lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa hôm nay chia sẻ trực tuyến.
Bệnh viện sẽ cho 11 bệnh nhân bị phản ứng sau tiêm vaccine COVID-19 được xuất viện.
Những người này đa số là công nhân của công ty trách nhiệm hạn giày Kim Việt.
Huyện Nông Cống, hiện sức khỏe đã trở lại trạng thái bình thường.
Những ngày qua, bệnh viện áp dụng theo phác đồ điều trị chống sốc.
Đồng thời, cán bộ y bác sĩ cũng tích cực động viên để bệnh nhân không lo lắng hốt hoảng.
Đại diện bệnh viện nói với nguồn trên.
Theo Sức khỏe và Đời sống, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Nông Cống cho hay.
Người theo dõi sức khỏe tại Bệnh viện Đa khoa huyện Nông Cống cũng đã xuất viện.
Hôm qua, Văn phòng Chính phủ có văn bản truyền đạt chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Gửi Bộ Y tế và Ủy ban dân tỉnh Thanh Hóa về sự cố sau tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Tại tỉnh này, khiến đến nay đã có 4 người tử vong.
Theo đó, Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế chủ trì phối hợp với Bộ Công an.
Các bộ cơ quan liên quan và Ủy ban dân tỉnh Thanh Hóa khẩn trương điều tra làm rõ sự việc.
Xác định nguyên nhân sự cố sau tiêm vaccine phòng covid mười chín.
nghiêm túc rút kinh nghiệm báo cáo thủ tướng trước ngày ba mươi tháng mười một
Trung tâm Y tế huyện Nông Cống trước đó tổ chức tiêm vaccine Verocell mũi 2 cho công nhân.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn giày Kim Việt, huyện Nông Cống hôm 23 tháng 11.
Nhiều trường hợp đã gặp phản ứng nặng sau tiêm, 3 người tử vong ngày 24 tháng 11.
Hôm sau có thêm một bệnh nhân không qua khỏi.
Bệnh viện Nhi đồng 2 tp hcm cho biết vừa cứu sống bé trai 9 tuổi và bé gái 14 tuổi.
Mắc COVID-19 nguy kịch một cách diệu kỳ.
Trước đó vào ngày 6 tháng 11, bé trai NVMQ 9 tuổi có thể trạng béo phì.
Được đưa đến khoa cấp cứu trong tình trạng khó thở.
Người nhà cho biết bé bị ho, sốt, sổ mũi 4 ngày không bớt và than khó thở nên đưa đi viện.
Cha bé cho biết gia đình cũng có nhiều người có biểu hiện tương tự, sau đó tự khỏi.
Nên cha mẹ chủ quan nghĩ bé cũng có thể tự khỏi.
Tại Bệnh viện Nhi Đồng 2, các bác sĩ nhận thấy phổi của bé bị tổn thương tiến triển cả hai bên.
Độ bão hòa oxy giảm thấp cần hồi sức.
Tại khoa Covid, bé được cho nằm sấp.
Áp lực dương liên tục qua mũi với thông số cao, sử dụng thuốc điều trị.
Tuy nhiên, tình trạng bé càng xấu, tiến triển suy đa tạng do thiếu oxy mô kéo dài.
Phải lọc máu liên tục và bị cơn bão cytokine tấn công.
Có những thời điểm tình trạng oxy hóa máu tưởng chừng cải thiện nhưng tổng cuộc vẫn chưa khả quan.
Lãnh đạo khoa Covid quyết định hội chẩn với khoa hồi sức tích cực chống độc Nhi đồng 2.
Và Bệnh viện Nhi đồng thành phố thống nhất sử dụng kỹ thuật ECMO cho bé sau 3 ngày nhập viện.
Một số nhà khoa học cho rằng biến thể đáng lo ngại Omicron đã xuất hiện ở vùng hạ Sahara.
vốn có tỷ lệ tiêm chủng thấp và sau đó đã đi vào Nam Phi.
Có thể đây là hậu quả tự nhiên của việc thế giới tiêm chủng quá chậm.
Nhiều nước giàu nhất thế giới đã dành cả năm qua để tích trữ vaccine COVID-19.
Mua số liều vaccine gấp vài lần dân số của họ và liên tục không thực hiện lời hứa chia sẻ vaccine.
Với các nước đang phát triển.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO nói rằng cách tiếp cận này là tự chuốc lấy thất bại và vô đạo đức.
Và điều đó có thể đang bắt đầu có tác động nghiêm trọng.
Một biến thể mới của virus SARS-CoV-2 có khả năng lây nhiễm cao hơn có thể đã nổi lên.
Từ một khu vực có tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Đài CNN Mỹ mở đầu bài viết dẫn lời các nhà khoa học để giải thích về sự xuất hiện.
Của biến thể Omicron đăng ngày 28 tháng 11.
Biến thể Omicron ban đầu được gọi là B11529, lần đầu tiên được báo cáo cho WHO.
Từ Nam Phi vào ngày 24 tháng 11.
Sau đó, hôm 26 tháng 11, WHO đã đặt tên cho.
Biến thể mới là Omicron theo bảng chữ cái Hy Lạp và phân loại biến thể này là biến thể đáng lo ngại.
Biến thể này được cho là có 32 đột biến trong protein gai.
Tuy nhiên, không rõ liệu biến thể này thật ra bắt nguồn tại Nam Phi hay nhập khẩu vào quốc gia này.
Từ những nơi khác trong khu vực.
Theo CNN, điều mà các nhà khoa học biết được chính là nhiều khả năng virus đã biến đổi.
Ở những nơi có tỷ lệ tiêm chủng thấp và có mức độ lây nhiễm của virus cao.
Có thể biến thể này đã xuất hiện ở một quốc gia khác và sau đó được phát hiện ở Nam Phi.
Quốc gia có năng lực giải trình tự gen rất tốt.
Đây có thể là hậu quả của một đợt bùng phát dịch có khả năng đã xảy ra.
Ở một số khu vực thuộc vùng hạ Sahara, phía nam sa mạc Sahara của châu Phi.
Vùng không có số lượng lớn hoạt động giám sát bộ gen của virus đang diễn ra.
Và có tỷ lệ tiêm chủng thấp. Ông Michael Head.
Nhà nghiên cứu cao cấp về y tế toàn cầu tại Đại học Sputum Anh nhận định.
Ông Head cho biết sự xuất hiện của các biến thể mới là hậu quả tự nhiên.
Của việc thế giới tiêm chủng quá chậm.
Vẫn còn số lượng lớn dân số thế giới chưa được tiêm phòng.
Chẳng hạn tại vùng hạ Sahara của châu Phi.
Và họ rất dễ bị các đợt bùng phát lớn, ông Head nói.
Ông Head cho biết, các biến thể mới của virus SARS-CoV-2.
Từng gây ra nhiều vấn đề cho thế giới trước đây.
Đều xuất hiện từ những nơi trải qua các đợt bùng phát lớn và không kiểm soát.
Chẳng hạn, trường hợp biến thể Alpha lần đầu tiên được phát hiện ở Anh.
vào tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
Hay biến thể Delta lần đầu tiên được ghi nhận ở Ấn Độ vào tháng 2 năm 2021.
tính đến ngày hai mươi chín tháng mười một
Biến thể này đã được phát hiện tại nhiều quốc gia.
Trong đó có Nam Phi, Botswana, Úc, Anh, Đức, Ý, Bỉ.
Và đặc khu hành chính Hồng Kông, Trung Quốc.
Nhiều quốc gia trên thế giới đã phản ứng với biến thể mới.
bằng việc nhanh chóng đóng cửa biên giới với khách.
Đến từ các quốc gia trong khu vực phía Nam châu Phi.
Các nhà khoa học và các chuyên gia y tế cộng đồng.
Đã cảnh báo rằng khoảng cách lớn giữa các quốc gia.
Phát triển và đang phát triển.
Xét về tỷ lệ tiêm chủng có thể là nguyên nhân.
Dẫn tới xuất hiện biến thể mới.
Ông Jeremy Farrar, giám đốc quỹ từ thiện.
Wellcome Trust Anh, chuyên nghiên cứu y tế.
Cho biết sự xuất hiện của biến thể mới cho thấy.
Tại sao thế giới cần đảm bảo khả năng tiếp cận công bằng hơn.
Đối với vaccine COVID-19 và các công cụ y tế công cộng khác.
Hôm qua ngày 28 tháng 11.
Các chuyên gia y tế hàng đầu Trung Quốc cho biết.
Nước này không có kế hoạch siết chặt các hạn chế.
Để ngăn chặn biến chủng Omicron.
Kể từ khi Tổ chức Y tế Thế giới WHO tuyên bố.
Omicron là biến chủng đáng lo ngại.
Vào ngày 26 tháng 11, nhiều nước đã ngừng.
Các chuyến bay đến và đi từ Nam Phi.
Tuy nhiên, Trung Quốc vẫn chưa có động thái nào.
Để đề phòng biến chủng mới.
Theo ông John Nashan, một trong những chuyên gia.
Về bệnh đường hô hấp hàng đầu Trung Quốc.
Biến thể này rất mới, chúng tôi cần đánh giá.
Mức độ nguy hiểm, tốc độ lây lan và việc liệu.
Nó có khiến căn bệnh trở nên nghiêm trọng hơn hay không.
Hoặc liệu có cần phải phát triển một loại vaccine mới.
Để chống lại biến chủng này hay không.
Ông Nassan cho biết.
Ông Zhu Zhenru, trưởng nhóm dịch tễ.
Tại Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Trung Quốc CDC.
Cũng cho biết nước này sẽ chỉ quan sát biến chủng mới.
Trong lúc duy trì các biện pháp hạn chế nghiêm ngặt hiện có.
Theo ông Zhang Wenhong, giám đốc khoa truyền nhiễm.
Tại bệnh viện Huashan, Trung Quốc sẽ mất khoảng 2 tuần.
Để xác định xem Omicron có phải là mối đe dọa.
Với khả năng miễn dịch cộng đồng hay không.
Ông nói thêm, các biện pháp chống dịch hiện có của Trung Quốc.
Có khả năng đối phó với tất cả các loại biến chủng COVID-19 mới.
Vì vậy, nước này tạm thời chưa có thêm hành động nào. Trong khi hầu hết các nước khác trong khu vực.
Covid-19 như một căn bệnh lưu hành. Trong khi hầu hết các nước khác trong khu vực dần chấp nhận.
Covid-19 như một căn bệnh lưu hành và hướng tới sống chung với Covid.
Thì chính quyền Bắc Kinh vẫn áp dụng chính sách Zero Covid.
Nhằm loại trừ hoàn toàn dịch bệnh.
Các biện pháp nghiêm ngặt như xét nghiệm diện rộng.
Phong tỏa vùng dịch và hạn chế đi lại đã có hiệu quả.
Trong việc giảm thiểu số người thiệt mạng.
Nhưng lại khiến Trung Quốc bị cô lập với phần còn lại của thế giới.
Tuy nhiên, theo giám đốc Zhang, chính sách này đã mang lại cho Trung Quốc.
Lợi thế chiến lược trong bối cảnh sự xuất hiện của biến chủng mới.
Buộc các nước khác phải áp dụng lại các hạn chế và siết chặt quy định nhập cảnh.
Israel là quốc gia đầu tiên đóng cửa biên giới.
Áp đặt lệnh cấm đối với tất cả người nước ngoài nhập cảnh vào nước này.
Từ nửa đêm ngày 28 tháng 11 theo giờ địa phương.
Trong một tuyên bố trước Quốc hội, Thủ tướng Israel Naftali Bennett cho biết.
Lệnh cấm đang chờ chính phủ phê duyệt và sẽ kéo dài trong 14 ngày.
Mỹ, Canada và Úc cũng hạn chế việc đi lại đối với du khách đến từ Nam Phi.
Philippines đã đình chỉ các chuyến bay từ 8 quốc gia trong khu vực này.
Thái Lan cũng có động thái tương tự, đồng thời áp đặt các quy tắc kiểm dịch.
Đối với những du khách nhập cảnh gần đây.
Mới đây, Liên minh châu Âu cũng công bố kế hoạch đình chỉ các chuyến bay từ Nam Phi.
Chuyên gia Zhong Nanshan cho rằng các nhà chức trách Trung Quốc cũng cần chú ý.
Đến lượng du khách đến từ châu Phi, nhưng không đề xuất thêm bất kỳ biện pháp nào.
Nhằm đối phó với biến thể mới.
Việc khẳng định hiệu quả của chiến lược Zero Covid, các nhà khoa học Trung Quốc cảnh báo.
Nếu chính quyền Bắc Kinh áp dụng phương pháp phòng dịch tương tự Mỹ.
Trung Quốc có thể đối mặt với 637.155 ca bệnh mới mỗi ngày.
Điều này sẽ tác động nghiêm trọng đến hệ thống y tế của Trung Quốc.
Và gây ra đại họa trong nội bộ quốc gia.
Các ước tính đã tiết lộ khả năng xảy ra một đợt bùng phát khổng lồ.
Và gần như chắc chắn sẽ gây ra gánh nặng không thể chi trả được cho hệ thống y tế.
Báo cáo của các nhà toán học tại Đại học Bắc Kinh viết.
Theo nghiên cứu này, nếu Trung Quốc áp dụng chiến lược chống dịch của Anh, số ca mắc COVID-19 trung bình sẽ khoảng 275.700 ca một ngày.
Với 9.680 ca bệnh nặng.
Với chiến lược của Pháp, số trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 hàng ngày sẽ lên tới 454.000 ca.
Theo chính sách của Israel, con số này sẽ là khoảng 442.200 ca một ngày.
Từ các số liệu trên, các chuyên gia cho rằng hiện tại Trung Quốc vẫn chưa sẵn sàng.
Để chuyển sang chiến lược mở cửa.
Tuy nhiên, nghiên cứu không tính đến sự khác biệt về hiệu quả.
Giữa các loại vaccine được sử dụng ở phương Tây và Trung Quốc.
Hầu hết dân số Trung Quốc được tiêm vaccine nội địa do công ty Sinovac sản xuất.
Một số chuyên gia vẫn còn nghi ngờ về việc liệu loại vaccine này có cung cấp khả năng.
Bảo vệ lâu dài như những loại vaccine được phương Tây sản xuất với công nghệ mRNA hay không.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.